Kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh miền Bắc, mưa rông được dự báo sẽ còn tiếp tục lặp lại trong đêm nay và sáng sớm mai.
Mưa rông lượng khá hơn sẽ tập trung chủ yếu ở các tỉnh vùng núi phía Tây Bắc và Đông Bắc.
Nhiệt độ ban ngày vẫn khá cao, phổ biến vào lúc trưa chiều từ 32 đến 35 độ.
Thanh Hóa, Nghệ An còn có khả năng lặp lại mưa rào và rông trong đêm nay và sáng sớm mai.
Cục bộ có điểm mưa vừa, quý vị nên cảnh giác với thời tiết nguy hiểm như lốc, sét, gió mạnh trong cơn dông.
Sau đó mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi tại hai khu vực này.
Nhiệt độ cũng gia tăng trở lại mức 32 35 độ.
Khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận, thời tiết 24 giờ tới không có quá nhiều biến động.
Những cơn mưa chủ yếu xuất hiện cục bộ về cuối ngày.
Ban ngày trời nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi bảy độ.
Khu vực Trung Trung Bộ có nơi nắng nóng gay gắt với mức nhiệt đạt 38 độ.
Quý vị, dự báo thời gian tới sẽ còn khoảng từ 1 cho đến 2 đợt nắng nóng nữa.
Tuy nhiên, các đợt này không kéo dài và cũng không khắc nghiệt như những đợt vừa qua.
Tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ, mưa rông còn xuất hiện nhiều nơi.
Do ảnh hưởng của đới gió Tây Nam kết hợp với hoạt động của đới gió đông trên tầng cao.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to và rông, ngày trời nắng.
Riêng tại Nam Bộ có thể có cảm giác hơi oi nóng vào lúc trưa và đầu giờ chiều do nhiệt độ tăng.
Và phổ biến ở mức là 32 ba mươi bốn độ, có nơi trên 34 độ.
Còn tại Tây Nguyên thì nhiệt độ cao nhất ngày ở ngưỡng là 30 đến 33 độ.
Trên biển, vùng biển quần đảo Hoàng Sa, thời tiết chủ yếu tạnh ráo, gió nhẹ, tầm nhìn xa trên 10 km.
Vùng biển quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam cường độ yếu đến trung bình.
Đến chiều tối có mưa rào và rông, đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không vượt quá mức 33 độ.
Dự báo về tình hình bão và áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, từ nay cho đến hết năm nay.
Có khả năng là xuất hiện khoảng từ 7 đến 9 cơn bão và áp thấp nhiệt đới.
Trong đó có khoảng 3 đến 4 cơn ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, có mưa rào và rải rác có rông.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 26 đến 35 độ.